các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiếm đoạt tài sản. Ba đối tượng gồm Hồng Viễn Thành, Lương Gia Tấn và Nguyễn Văn Thắng. Trước đó, cơ quan công an tiếp nhận tin tố giác của một người dân ở quận Bình Thạnh về việc bị đối tượng giả danh là nhân viên ngân hàng duyệt chi giải ngân khoản vay ngân hàng và phải chuyển vào một tài khoản tên Lê Nhật Duy gần 53 triệu đồng. Sau đó, nạn nhân mới biết mình đã bị lừa.
Tiến hành điều tra truy xét, bước đầu cơ quan công an làm rõ Duy được thuê dùng căn cước công dân của mình để mở 4 tài khoản ngân hàng bằng sim gắn sẵn trong điện thoại của hai đối tượng Phạm Đăng Huỳnh và Hồng Viễn Thành đưa cho.
còn huỳnh và thành khai nhận đã dùng cách này để tạo tài khoản
Nhận đã dùng cách này để tạo tài khoản và bán cho đối tượng Lương Gia Tấn thu gom, sau đó bán lại cho một người nước ngoài để sử dụng vào mục đích chuyển nhận tiền do phạm tội mà có.
Khám xét khẩn cấp 4 địa điểm có liên quan, cơ quan công an đã thu giữ 5 máy tính bàn, 97 laptop, 45 điện thoại di động, 45 thẻ SIM cùng nhiều thiết bị đầu cuối kết nối mạng internet, ổ cứng di động.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Thị Trang, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đã bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi tráo dây chuyền vàng thật sang dây chuyền vàng giả để lừa chủ tiệm vàng.
Trước đó, Trang đến một tiệm vàng ở xã An Phước, huyện Long Thành để cầm một sợi dây chuyền.
Tại đây Trang lấy một sợi dây chuyền vàng và giấy mua vàng đưa cho nhân viên của tiệm kiểm tra.
Sau khi kiểm tra, nhân viên tiệm vàng báo giá.
Sợi dây chuyền cầm được là
năm triệu đồng nhưng Trang không đồng ý và cất vào túi áo.
Lúc sau Trang lấy một sợi dây chuyền giả giống với sợi dây ban đầu đưa lại cho nhân viên và yêu cầu được cầm với giá 47 triệu đồng và được chủ tiệm vàng đồng ý.
Sau khi đưa tiền cho Trang, chủ tiệm vàng kiểm tra lại thì phát hiện sợi dây chuyền là vàng giả nên đã bắt và giao cho công an xử lý.
Nắm bắt quy luật đi lại của bị hại rồi lên kế hoạch chặn đường, dùng dao và roi điện khống chế để cướp tài sản một cách táo bạo lúc rạng sáng.
Với hành vi trên, nhóm đối tượng Nguyễn Trần Trung Hiếu sinh năm 2005, Nguyễn Phú Hào sinh năm 2005 và Nguyễn Văn Kha sinh năm 2006 và Huỳnh Văn Thanh sinh năm 2005 cùng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt giữ.
Trước đó vào dạng sáng ngày 6 tháng 1, khi vợ chồng anh Nguyễn Hòa Bình đi đến đoạn đường thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hanh, huyện Châu Thành.
Thì bị bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô chặn đầu xe, dùng dao, roi điện khống chế cướp đi 8 triệu 200 ngàn đồng rồi bỏ chạy.
Sau khi anh Bình gọi điện trình báo, công an xã Vinh Hanh và người thân đã chặn bắt giữ được Thanh cùng con dao, còn đồng bọn của Thanh kịp thời tẩu thoát.
Đến sáng ngày 7 tháng 1, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ được ba đối tượng còn lại khi đang lẩn trốn tại nhà người thân ở xã Cần Đăng.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ một roi điện và trên 4 triệu đồng tiền mặt, đồng thời tạm giữ hai chiếc xe mô tô là phương tiện gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Thanh, Kha, Hiếu và Hào để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản.
Có nhiều tiền án và từng ở tù chung, sau khi ra tù hai bị cáo Lê Văn Vàng trú tại huyện Hòn Đất và Lê Hoàng Phúc trú tại huyện An Minh lại rủ nhau phạm tội.
Và mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Lê Văn Vàng 15 năm tù, Lê Hoàng Phúc 14 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Trần Văn Nhân, chú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 3 năm tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng, Vàng và Phúc quen biết nhau khi chấp hành án chung tại trại giam kênh 7 Bộ Công an.
Sau khi ra tù, do không có tiền tiêu xài, vào ngày 8 tháng 7 năm 2021, Vàng rủ Phúc đến cửa hàng FPT Shop ở phường An Thới.
thành phố Phú Quốc trộm cắp tài sản.
Lợi dụng đêm khuya trời mưa lớn, hai đối tượng đã cắt nguồn điện rồi đột nhập vào bên trong cửa hàng.
Lấy trộm 26 chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max trị giá trên 560 triệu đồng.
Đến ngày hôm sau, Vàng bán 21 chiếc điện thoại cho Nhân với giá 81 triệu đồng rồi chia cho Phúc 41 triệu đồng và một điện thoại.
Sau đó Vàng, Phúc và Nhân lần lượt bị công an bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Liên quan đến vụ ông Nguyễn Viết Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đất Cảng.
Đại diện đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đánh nữ nhân viên sân góp ở Đà Nẵng.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết không khởi tố vụ án do vụ việc không cấu thành tội phạm.
Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam sẽ họp và có thể thực hiện quy trình cho ông Nguyễn Viết Dũng.
Thôi làm đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh nếu ông có nguyện vọng.
Trước đó, ông Nguyễn Viết Dũng cũng đã có đơn xin thôi thành viên Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12 năm 2022, Công an phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận.
Và vào cuộc xác minh vụ việc, nữ nhân viên sân góp BRG Đà Nẵng, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Bị ông Dũng dùng gậy gốp đánh phải nhập viện do có mâu thuẫn trên sân.
Mua nguyên liệu pháo bông từ trên mạng rồi về.
Tự chế tạo thành pháo nổ để đốt trong dịp Tết Nguyên đán.
Đối tượng Phạm Quốc Trung sinh năm 2001 ở phường Phạm Thái, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt quả tang.
Trung bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tăng tại ngõ số 1084 đường Trần Hưng Đạo.
Phường Phạm Thái, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương khi đang vận chuyển hai thùng cắt tông.
Bên trong có khoảng 14 kg pháo nổ.
Trung khai nhận sau khi chế tạo pháo xong định đem đi nơi khác để cất giữ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Và cũng liên quan tới pháo, trong thời gian gần đây, lực lượng công an đã phát hiện và xử lý.
Nhiều vụ sản xuất, mua bán và tàng trữ trái phép pháo nổ.
Điều đáng buồn là nhiều trường hợp vẫn còn trong độ tuổi đi học, tự chế pháo nổ.
Theo hướng dẫn và không ít người đã bị tai nạn do tự chế tạo pháo.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Những ngày đầu năm 2023, thiếu niên này đặt mua nguyên liệu làm pháo qua sàn thương mại điện tử.
Sau đó dùng cối giã tay để nghiền thuốc và chế pháo.
Bất ngờ, thuốc pháo phát nổ khiến em bị bỏng độ 3 cả hai bàn tay và vùng mặt.
Đấy, em mua thuốc trên mạng, xong là về nhà rủ hai bạn cùng nhau làm cho vào.
Cối giã, đang giã thì nó lại bùng lên, cháy thì nó bị như này.
Cùng tham gia chế tạo pháo với trường hợp trên.
Nam thiếu niên này bị dập nát bàn tay phải, bị bỏng và tổn thương phần mềm.
Vùng hàm, mặt, đang phải điều trị tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Năm nay thì lại khác hẳn mọi năm là trước Tết đã xảy ra rất nhiều tình trạng thương tích do pháo nổ gây ra.
Mà trong đó thì đặc biệt là cái lứa tuổi mà lứa tuổi học sinh trung học phổ thông và trung học cơ sở là xảy ra rất nhiều.
Từ đầu tháng đến nay, khoa chấn thương cũng đã tiếp nhận.
Khoảng trên 20 ca tổn thương bàn tay, bàn chân rồi thì bỏng do pháo, do sản xuất pháo và đốt pháo gây ra.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện, bắt giữ, xử lý 32 vụ việc, vụ án liên quan đến pháo nổ.
Thu giữ hơn 130 kg pháo các loại và trên 12.

Điều đáng nói, nhiều trường hợp vi phạm là học sinh từ 12 đến 16 tuổi.
Có hành vi sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán pháo tự chế.
Các trường hợp này mua nguyên liệu và tự chế pháo nổ theo hướng dẫn trên mạng internet.
Ngoài mục đích đốt vui, nhiều trường hợp chế tạo số lượng lớn để bán kiếm lời.
Đối với các loại pháo tự chế này rất nguy hiểm bởi vì các nguyên liệu là các đối tượng mua trôi nổi ở trên mạng.
Ngoài xã hội, cái số lượng pháo các đối tượng chế tạo rất nhiều.
Có những quả pháo đối tượng chế tạo có cân nặng hơn 2 kg.
Việc tự chế pháo nổ đã và đang gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Nếu nhẹ, có thể bị cơ quan chức năng xử phạt hành chính, còn nặng hơn sẽ bị xử lý hình sự.
Nhưng những hậu quả khủng khiếp do tai nạn trong quá trình sản xuất, tàng trữ và sử dụng pháo nổ gây ra thì khó mà khắc phục được.
Trước thực tế trên, cộng đồng nhà trường và nhất là các gia đình cần tăng cường các biện pháp tuyên truyền.
Giáo dục, giám sát con em mình để phòng ngừa hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra do tự chế tạo và sử dụng pháo nổ.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cần tăng cường ra soát, xử lý những nội dung xấu độc.
Trong đó có các hướng dẫn tự chế tạo pháo nổ trên không gian mạng, góp phần hạn chế tình trạng tự chế tạo sản xuất pháo nổ.

Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng về tội dâm ô với trẻ em. Bên cạnh đó thì công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Danh Ương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Tắc Bướm, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội giao cấu với trẻ em.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Hữu Lợi.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 433/23 Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m66 và có.
Nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.